Hạn hán xảy ra cả ba miền, xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long, mưa lớn kèm theo dông lốc xảy ra liên tiếp ở miền núi phía Bắc, đồng bằng sông Hồng, Tây Nguyên.
Dự báo thiên tai năm 2020 còn nhiều phức tạp, diễn biến phức tạp.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ ngành địa phương và lực lượng chức năng liên quan tăng cường công tác phòng chống thiên tai năm 2020. Yêu cầu cơ quan thường trực Ban chỉ đạo đề xuất các giải pháp cần thiết trước mắt.
ban chỉ đạo trung mương về phòng chống thiên tai yêu cầu các bộ ngành địa phương và lực lượng chức năng liên quan tăng cường công tác phòng chống thiên tai năm hai nghìn hai mươi
Khẩn trương kiểm tra đánh giá hiện trạng các công trình phòng chống thiên tai, xác định các trọng điểm sung yếu, bố trí nguồn lực để xử lý bảo đảm an toàn.
Quản lý chặt chẽ công tác vận hành hồ chứa, quản lý kiểm soát tàu thuyền, điều chỉnh cơ cấu cây trồng mùa vụ, chuyển đổi giống cây trồng vật nuôi phù hợp với đặc điểm vùng miền.
Chú trọng công tác thông tin phòng chống thiên tai và truyền thông, nâng cao nhận thức cộng đồng, thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.